Mới đây, nhân ngày giỗ tổ nghiệp ca trù và cũng để tôn vinh loại hình nghệ thuật ca trù truyền thống đặc sắc này của Việt Nam.
Google đã lần đầu tiên sử dụng biểu tượng đặc biệt thay thế tạm thời trên trang chủ google.com.vn.
Biểu tượng đặc biệt về ca trù, minh họa hình ảnh của một chầu hát điển hình với ba thành viên.
Nữ ca sĩ gọi là đào hay ca nương, vừa sử dụng kỹ thuật cột hơi và ngân dung để tạo ra thanh âm độc đáo theo lối hát thơ.
Vừa gõ bộ phách lấy nhịp. Một kép nam đệm đàn đáy và một quan viên, thường là tác giả bài hát, đánh trống chầu.
Google khẳng định, qua việc tôn vinh nghệ thuật ca trù với biểu tượng này, Google mong muốn nâng cao nhận thức và sự quan tâm của công chúng.
Đối với những nghệ thuật dân gian truyền thống đang có nguy cơ biến mất, nhắc nhở thế hệ trẻ luôn nhớ về cội nguồn.